Và các cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường, triển khai các biện pháp cứu hộ, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn, đồng thời động viên, chia buồn cùng gia đình nạn nhân.
Chiều 15 tháng 2, ông Cado, Chủ tịch UBND xã Đinh Trang Thượng, Di Linh, Lâm Đồng cho biết.
Hai cháu nhỏ tử vong trong vụ tai nạn xe tải tông vào nhà dân đang được địa phương và gia đình tổ chức hậu sự.
Theo ông Kado, hoàn cảnh của gia đình nạn nhân rất khó khăn.
Gia đình thuộc diện hộ nghèo của địa phương.
Chính quyền, người dân đứng ra quyên góp, ủng hộ gia đình lo tang lễ cho các nạn nhân.
Bố mẹ cháu bé làm nông, gia đình được 4 người con.
Hai cháu không may bị xe tông tử vong là nhỏ nhất.
Ông Kado nói, sau khi sự việc không may xảy ra, chính quyền đã đến thăm hỏi, động viên và chia buồn cùng gia đình các nạn nhân.
Địa phương cũng đã trích ra một khoản tiền hỗ trợ gia đình.
Ngoài ra, các thôn cũng vận động người dân quyên góp được khoảng 50 triệu đồng.
Bên cạnh đó, một số nhà hảo tâm cũng kêu gọi qua mạng xã hội để giúp gia đình hai cháu nhỏ được khoảng 60 triệu đồng.
Tổng hợp tất cả các nguồn ủng hộ, gia đình nạn nhân cho đến thời điểm hiện nay được hơn 100 triệu đồng.
Chủ tịch xã Đinh Trang Thượng cũng cho biết thêm, sau vụ tai nạn.

Xe tải cũng có đến thắp hương, xin nhận lỗi trước gia đình các nạn nhân.
Bên cạnh nhân dân địa phương và các nhà hảo tâm, Ban An toàn giao thông tỉnh Lâm Đồng.
Cũng đã phối hợp với Ban An toàn giao thông huyện Di Linh thăm hỏi, hỗ trợ gia đình của hai cháu nhỏ.
Chiều 15 tháng 2, ông Trương Văn Huấn, Chánh văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Sáng cùng ngày, Ban An toàn giao thông của tỉnh đã phối hợp với Ban An toàn giao thông huyện Di Linh.
Thăm hỏi, hỗ trợ gia đình nạn nhân.
ban an toàn giao thông đã phối hợp với ban an toàn giao thông huyện diên linh thăm hỏi hỗ trợ gia đình nạn nhân

Theo đó, Ban An toàn giao thông đã hỗ trợ cho hai cháu nhỏ tử vong, mỗi cháu 5 triệu đồng.
Người bố bị thương 3 triệu đồng.
Liên quan đến vụ tai nạn thương tâm này, Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Quá trình điều tra, căn cứ hồ sơ ban đầu, xét thấy vụ việc có dấu hiệu của tội vi phạm quy định.
Về tham gia giao thông đường bộ, quy định tại Điều 260 Bộ Luật Hình sự.
Sau đó, cơ quan điều tra đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với tài xế Bùi Minh Lúc.
Tuổi, ngụ tại xã Hàm Đức, huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Cư trú tại phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Theo kết quả điều tra, vào khoảng 16 h ngày 14 tháng 2, tài xế Bùi Minh Lúc điều khiển ô tô.
Biển kiểm soát 49H 00652 di chuyển theo hướng quốc lộ 28 vào thôn 4, xã Ninh Trang Thượng.
Khi đi đến đoạn đường liên thôn 4 5 thuộc thôn 4 xã Đinh Trang Thượng, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng.
Tài xế đã không làm chủ được tay lái và đã di chuyển không đúng phần đường.
Sau đó tài xế đã tông vào nhà của chị Ca Mai và anh Cà Tuyên, gây ra sự việc đau lòng.
Công an huyện Di Linh cũng cho biết, nguyên nhân ban đầu là.
Do tài xế Bùi Minh Lúc điều khiển xe tải đi không đúng phần đường.
Quá trình làm việc với tài xế, bước đầu tài xế Lúc đã khai nhận.
Vào thời điểm xảy ra tai nạn là do xe mất phanh.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra đang đợi kết quả giám định kỹ thuật chiếc xe tải trên.
Từ ngành giao thông vận tải để xác định nguyên nhân chính xác của vụ tai nạn.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông vẫn luôn là một vấn đề nhức nhối trong xã hội Việt Nam.
Bao nhiêu người đã phải bỏ lại gia đình, tương lai và hy vọng sau này.
Vì những lần chật tay lái, lấn làn đường của các tài xế.
Vụ tai nạn này quả thực vô cùng thương tâm và đau xót cho gia đình nạn nhân.
Khi một lúc mất đi hai người con và một trong hai lao động chính là người bố.
Cũng hiện đang cấp cứu, chưa rõ tình hình ra sao.
Những hỗ trợ của người dân địa phương, các nhà hảo tâm cùng chính quyền.
Có lẽ cũng làm vơi đi phần nào gánh nặng tiền bạc lo tang sự cho hai cháu.
Song nỗi đau mất người thân thì chẳng có gì có thể làm phai mờ.
Về phần người tài xế, có lẽ chính anh cũng vô cùng ân hận và tự trách trước hành động của mình.
Nguyên nhân chính xác của vụ việc hiện vẫn đang được cơ quan công an huyện Di Linh điều tra làm rõ.
Và chúng tôi sẽ cập nhật cho quý vị khi nhận được những thông tin mới nhất.
Xin cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.